Trong 7 ngày qua, tình hình dịch bệnh COVID-19 tại các tỉnh thành miền Tây tiếp tục diễn biến phức tạp.
Số ca mắc mới tăng, xuất hiện nhiều ổ dịch ngoài cộng đồng.
Trước tình hình đó, các tỉnh thành miền Tây đang vừa phải nâng cao cấp độ dịch.
Vừa căng mình chuẩn bị năng lực điều trị F trên quy mô lớn.
Ở thành phố Cần Thơ, số ca nhiễm SARS-CoV-2 tăng cao mỗi ngày mà điều kiện giường bệnh hạn chế.
Nên thành phố đang chuẩn bị các điều kiện để F1, F được cách ly, điều trị tại nhà.
Báo cáo của Sở Y tế thành phố Cần Thơ, tính đến chiều 6 tháng 11.
Thành phố điều trị theo mô hình tháp 3 tầng với khả năng điều trị 3.100 giường.
Tầng 1 1.850 giường, tầng 2 1.050 giường, tầng 3 200 giường.
Tổng số bệnh nhân đang điều trị cùng thời điểm trên là 2.288 người.
Trong đó tầng 1 là 1.693 người trên 1.850 giường điều trị.
Tức là tầng 1 chỉ còn chống 157 giường, tầng 2 đang điều trị trên 50% khả năng, tầng 3 gần 30.
Theo ông Dương Tấn Hiển, Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd tp Cần Thơ.
Thành phố giảm một số bệnh viện giã chiến để hoàn trả cơ sở vật chất cho các đơn vị.
Để các đơn vị này phục vụ công tác chuyên môn.
Do vậy, tổng số giường điều trị cho bệnh nhân COVID mười chín của thành phố giảm.
Để đảm bảo công tác điều trị, thành phố đang chuẩn bị để F1, F0 được cách ly điều trị tại nhà.
Còn việc cấp cứu các ca nặng.
Ông Hiển cho biết thành phố vẫn duy trì như trước, tầng 3 có 3 bệnh viện là đa khoa thành phố.
Đa khoa Trung ương, lao vào bệnh phổi.
Còn tầng 3 chuyên sâu như phụ nữ có con nhỏ hay mang thai thì có bệnh viện phụ sản.
Trẻ em nhiễm mà nặng thì có bệnh viện nhi đồng.
Tương tự tại Cà Mau, tỉnh này đã thành lập 96 trạm y tế lưu động với 470 nhân viên y tế.
Trong đó 105 bác sĩ, 365 nhân viên chuyên môn khác.
Các trạm y tế lưu động được trang bị thiết bị, cơ số thuốc.
Và các phương tiện cần thiết để phục vụ việc thu dung chăm sóc sức khỏe cho bệnh nhân covid mười chín.
Tại Cà Mau đang điều trị 1.221 bệnh nhân tại các bệnh viện.
Và năng lực tiếp nhận điều trị có thể đáp ứng thêm khoảng 1 bệnh nhân.
Lãnh đạo Sở Y tế tỉnh này trong cuộc họp tuần qua với ban chỉ đạo của tỉnh.
Đã có ý kiến lưu ý các địa phương trong tỉnh phải chủ động phương án điều trị f tại nhà.
Trong đó lưu ý nơi cách ly, điều trị f phải thuận tiện về giao thông.
Để kịp thời tiếp cận y tế, vận chuyển bệnh nhân khi bệnh diễn tiến nặng.
Riêng tại Bạc Liêu, địa phương này được đánh giá là nguy cơ rất cao bùng phát dịch trên diện rộng.
Nếu không có các phương án đánh chặn theo khuyến cáo của đội ngũ.
Chuyên gia y tế đến từ Bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm.
Hiện Bạc Liêu đã kích hoạt thêm các bệnh viện, điểm điều trị F với tổng năng lực điều trị của tỉnh.
Có khả năng đảm trách 6.670 ca và đã hình thành 72 trạm y tế lưu động.
theo hướng dẫn của Bộ Y tế để đảm trách việc hỗ trợ điều trị.
Bạc Liêu hiện vận hành trạm chiết nạp oxy để phục vụ công tác điều trị covid mười chín.
Và tập trung tối đa nguồn nhân lực, trang thiết bị phục vụ công tác thu dung, phân loại và điều trị bệnh nhân.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, ngày 7 tháng 11, ông Nguyễn Phú Tân.
Giám đốc Sở Giao thông Vận tải tỉnh An Giang cho biết đã gửi thông báo đến các đơn vị chức năng.
Cùng các địa phương liên quan về tạm dừng hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Do cấp độ dịch covid mười chín trên địa bàn tỉnh này là cấp ba.
Theo đó, kể từ ngày 7 tháng 11, các đơn vị kinh doanh vận tải tạm dừng các hoạt động vận tải hành khách công cộng.
Đường bộ lẫn đường thủy nội địa để đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín cho đến khi có thông báo mới.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh An Giang, trong ngày 6 tháng 11.
Địa phương ghi nhận thêm 427 ca mắc mới.
Như vậy, kể từ đợt dịch thứ tư bùng phát, An Giang có
Ca mắc covid mười chín, 167 trường hợp tử vong.
Trước diễn biến này, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang ban hành quyết định về việc áp dụng tạm thời.
Các biện pháp hành chính ở cấp độ 3 trong phòng chống dịch.
Yêu cầu các tổ chức cơ sở tôn giáo không được tập trung quá 20 người trong cùng thời điểm.
Tạm dừng các hoạt động không thiết yếu có nguy cơ lây nhiễm cao như dịch vụ làm đẹp.
Khu vui chơi giải trí, quán bar, karaoke, game, massage, phố đi bộ, chợ đêm.
Đối với những người bán hàng.
Rong bán vé số dạo chỉ được phép hoạt động nếu đã tiêm một mũi vaccine sau 14 ngày.
Hoặc đã điều trị khỏi covid mười chín.
An Giang cũng sẽ quản lý chặt đối với người và phương tiện vận chuyển hàng hóa liên tỉnh vào địa bàn.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Riêng đối với những người vận chuyển hàng hóa bằng xe máy shipper.
Chỉ được hoạt động từ 30 đến 50 công suất và được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Hoặc có giấy xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Các cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ ăn uống chỉ được phép bán hàng mang đi.
Nhà máy xí nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh hoặc thi công các công trình xây dựng.
Chỉ được hoạt động trong phạm vi từ 50% đến 70% quy mô công suất.
Sáng ngày 7 tháng 11, tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh tiếp tục diễn biến phức tạp.
Phát hiện thêm nhiều ca dương tính COVID-19 trong cộng đồng liên quan đến hàng loạt công ty thủy sản.
Đến thời điểm này.
Bạc Liêu đã vượt mốc 5.000 ca mắc covid mười chín.
Sáng cùng ngày, tỉnh ghi nhận thêm 297 ca mắc COVID-19, tăng 32 ca so với ngày 6 tháng 11.
Trong đó có đến 106 ca mắc trong cộng đồng, tăng 34 ca so với ngày 6 tháng 11.
Ca ghi nhận tại các khu cách ly tập trung, 116 ca ghi nhận tại các khu vực phong tỏa.
Và 6 ca là người dân tự phát về quê từ vùng dịch.
Đáng lưu ý, trong 106 ca mắc.
Trong cộng đồng có 43 ca qua truy vết lấy mẫu sàng lọc trong cộng đồng.
Liên quan nhiều ổ dịch xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hàng thủy sản Tấn Khởi.
Công ty trách nhiệm hữu hạng MTV chế biến thủy sản Châu Bá Thảo.
Công ty chế biến thủy sản Láng Trâm, công ty trách nhiệm hữu hạng thủy sản Nigiko.
Và công ty trách nhiệm hữu hạng sản xuất thương mại dịch vụ Rainbow cùng thị xã Giá Rai.
Số ca mắc covid mười chín trong cộng đồng còn lại thuộc thành phố Bạc Liêu 24 ca.
Huyện Đông Hải 17 ca, huyện Vĩnh Lợi 7 ca, huyện Hồng Dân 5 ca.
Trường hợp trên địa bàn huyện Hồng Dân, Bệnh viện Quân y tỉnh 5 ca.
Hai trường hợp sàng lọc tại Bệnh viện Đa khoa Bạc Liêu.
Và ba trường hợp sàng lọc tại Bệnh viện Đa khoa Thanh Vũ Medic Bạc Liêu.
Cũng trong sáng ngày 7 tháng 11, Bạc Liêu ghi nhận thêm một trường hợp tử vong do Covid-19.
Đến nay, tỉnh có 40 trường hợp tử vong do Covid-19.
Ngày hôm nay, ông Văn Công Chính, Giám đốc Sở Y tế Vĩnh Long cho biết.
Ngày đầu xét nghiệm sàng lọc ở thành phố Vĩnh Long.
Ngành y tế đã phát hiện 130 trường hợp dương tính covid mười chín.
Trong đó có 111 trường hợp có kết quả khẳng định pcr.
Hôm nay chúng tôi tiếp tục xét nghiệm sàng lọc các nơi còn lại ở thành phố Vĩnh Long.
Quyết tâm tách hết f.
Ông Minh thông tin thêm.
Cùng ngày, Sở Y tế Vĩnh Long cho biết tỉnh vừa ghi nhận thêm 74 trường hợp dương tính COVID-19.
Trong đó có 31 trường hợp qua khám sàng lọc tại các bệnh viện, phòng khám và cơ sở y tế trong tỉnh.
Hai trường hợp qua sàng lọc cộng đồng tại phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh và xã Trung Ngãi, huyện Vũng Liêm.
Trường hợp chuyển từ F1 thành F khi được cách ly tại các trung tâm y tế.
Đáng chú ý là ổ dịch ở thị trấn Cái Nhum, huyện Mang Thít.
Ghi nhận thêm 18 trường hợp khi xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng.
Như vậy, tính từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 7 tháng mười.
Một Vĩnh Long ghi nhận 3.272 trường hợp dương tính covid mười chín.
Điều trị khỏi bệnh 2 577 trường hợp, có 47 trường hợp tử vong.